Năm trước. Một số nhóm hàng có biến động tăng là máy vi tính, sản phẩm điện tử và linh kiện tăng 1,36 tỷ đô, máy móc, thiết bị, dụng cụ và phụ tùng khác tăng 587 triệu đô, điện thoại các loại và linh kiện tăng 381 triệu đô, hàng dệt may tăng 311 triệu đô.
Tuy nhiên, Bộ Công Thương cho biết, mặc dù đạt được những kết quả tích cực, nhưng hoạt động xuất nhập khẩu trong những tháng cuối năm 2022 và dự báo cho năm 2023 sẽ phải đối diện với một số khó khăn, thách thức.
Qua 8 năm nỗ lực cải cách, vị trí của Việt Nam trên các bảng xếp hạng uy tín toàn cầu đã được thăng hạng, môi trường kinh doanh thay đổi vượt bậc từ thứ 78 vào năm 2014 lên thứ 69.
Moody's đã nâng hạng hệ số tín nhiệm quốc gia của Việt Nam từ mức Ba3 lên Ba2 với triển vọng ổn định, phản ánh đánh giá của tổ chức này về sức mạnh kinh tế ngày càng được tăng cường và khả năng chống chịu trước các cú sốc vĩ mô bên ngoài, được ghi nhận là tốt hơn so với các nước có cùng xếp hạng.
Hiệp hội Thép Việt Nam VSA cho biết, từ cuối tháng 8 năm 2022, các nhà máy đã xóa bỏ chính sách bảo lãnh giá, nên thị trường thép xây dựng đã có chút khởi sắc hơn các tháng trước.
Trong khi đó, S&P và Fitch cũng nâng hạng tín nhiệm quốc gia lên BB+. Trong sự phát triển vượt bậc của nền kinh tế, cộng đồng doanh nghiệp đóng vai trò quan trọng, là lực lượng nòng cốt. Hiện Việt Nam đã có gần 900.000 doanh nghiệp đang hoạt động, khoảng 14,4 nghìn hợp tác xã và hơn 5 triệu hộ kinh doanh.
Đội ngũ doanh nhân cả nước đến nay đã lên đến hàng triệu người. Khu vực doanh nghiệp đóng góp trên 60% GDP, khoảng 30% tổng số lao động đang làm việc. Các doanh nghiệp, doanh nhân có mặt ở hầu hết các ngành nghề, lĩnh vực sản xuất, kinh doanh, hoạt động không chỉ trong nước mà nhiều doanh nghiệp, doanh nhân đã gây được tiếng vang, khẳng định giá trị thương hiệu vươn tầm ra khu vực và thế giới.
Theo Hiệp hội Thép Việt Nam, nhu cầu sử dụng thép trong nước vẫn ở mức thấp, mặc dù sản xuất tăng.
Bên cạnh đó, xuất khẩu giảm mạnh khiến sản lượng bán.
Hàng thép xây dựng tháng 9 giảm 16,45% so với tháng 8.
Hiệp hội Thép Việt Nam VSA cho biết từ cuối tháng 8 năm 2022, các nhà máy đã xóa bỏ chính sách bảo lãnh giá nên thị trường thép xây dựng đã có chút khởi sắc hơn so với các tháng trước.
Song nhu cầu sử dụng thép trong nước vẫn ở mức thấp. Hơn nữa xuất khẩu giảm nhiều do giá cao hơn giá khu vực.
Những yếu tố trên khiến sản lượng bán hàng thép xây dựng tháng 9 giảm 16,45% so với tháng 8, khiến các nhà máy đang đối diện mức lỗ lớn.
Do tồn hàng, nhà thương mại và cửa hàng giảm mức lượng mua vào vì tâm lý e ngại giá có thể giảm.
Tính chung 9 tháng đầu năm, sản xuất thép thành phẩm đạt 20.808 triệu tấn, giảm 5,8% so với cùng kỳ năm 2021.
Bán hàng thép thành phẩm đạt 19.261 triệu tấn, giảm 1,6% so với cùng kỳ.
Trong đó, xuất khẩu đạt 4.562 triệu tấn, giảm 7,4.
Bộ Giao thông Vận tải vừa yêu cầu Ban quản lý dự án Thăng Long và Ban quản lý dự án 7 đảm bảo tiến độ.
Chất lượng các gói thầu xây lắp tại các đoạn Vĩnh Hảo Phan Thiết và Phan Thiết Dầu Giây thuộc dự án cao tốc Bắc Nam.
Đồng thời xử lý nghiêm nhà thầu vi phạm.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Ban Quản lý Dự án 7 và Ban Quản lý Dự án Thăng Long tổ chức theo dõi đánh giá kết quả thực hiện của từng nhà thầu hàng ngày, hàng tuần.
Đến ngày 15 tháng 10, các nhà thầu không đảm bảo như cam kết.
Ban quản lý dự án báo cáo bộ xem xét không cho tham gia thực hiện các gói thầu của dự án cao tốc Bắc Nam giai đoạn 2.
Nếu đến ngày 30 tháng 10 tiếp tục không hoàn thành, ban quản lý dự án thực hiện các thủ tục chấm dứt hợp đồng và tịch thu bảo lãnh theo đúng quy định.
Đồng thời báo cáo bộ giải pháp thực hiện các khối lượng còn lại, đảm bảo không ảnh hưởng đến tiến độ hoàn thành dự án.
Với các hạng mục bị chậm, Bộ yêu cầu phải có kế hoạch khắc phục để bù lại, đảm bảo hoàn thành dự án theo tiến độ yêu cầu.
Trường hợp chậm trễ không thể khắc phục, kiên quyết xử lý theo quy định của hợp đồng.
Theo khảo sát của nền tảng marketing Mass Offer FinTech, giải pháp.
Thanh toán chiếm tỷ trọng cao nhất trong lĩnh vực công nghệ tài chính kỹ thuật số tại Việt Nam.
Cuộc cạnh tranh trong công nghệ thanh toán đang trở nên sôi động.
Ngân hàng Nhà nước và Bộ Tài chính cũng đang khuyến khích xu hướng phát triển này để đẩy nhanh tiến độ quốc gia không tiền mặt.
Mass Offer FinTech thống kê trong năm 2021, Việt Nam ghi nhận có 154 công ty hoạt động trong lĩnh vực công nghệ tài chính số.
Trong đó 37 công ty hoạt động trong mảng thanh toán.
Đơn vị nghiên cứu này cũng ghi nhận không chỉ riêng mảng thanh toán.
Mà có đến 90% các công ty fintech đã liên kết hợp tác với ngân hàng thương mại.
Mô hình trung gian thanh toán do ngân hàng nhà nước cấp phép đến nay đều đã liên kết với ngân hàng để hoạt động.
Tạo ra tiền đề vững chắc cho xu hướng thanh toán không tiền mặt tại Việt Nam.
Trong thời gian qua, nhà nước đã có rất nhiều chính sách để thúc đẩy cái thanh toán không dùng tiền mặt. Và theo thống kê của Ngân hàng Nhà nước thì bình quân là trong 3 năm vừa qua thì mỗi năm thanh toán điện tử đều tăng trưởng khoảng 100%. Về mặt sản phẩm thì mới có dịch vụ thanh toán được có những quy định chính thức. Thì trong thời gian tới thì chúng tôi cũng rất là mong muốn nhà nước có thêm cái sandbox cho các công ty fintech có thể triển khai các dịch vụ mới dựa trên những cái cơ sở pháp lý cho phép.
Tháng 9 năm 2021, Chính phủ đã thông qua đề nghị xây dựng nghị định về cơ chế thử nghiệm có kiểm soát hoạt động fintech trong lĩnh vực ngân hàng.
Số lượng người dùng công nghệ thanh toán kỹ thuật số tại Việt Nam đến đầu năm 2022 đạt khoảng 4 triệu.
Toàn hệ thống xử lý lên tới 214,6 triệu món giao dịch.
Với số tiền trên 91.000 tỷ đồng.
Bài toán pháp lý cho công nghệ thanh toán số hiện tại đã tiệm cận với thực tế hoạt động.
Hai bài toán lớn hiện nay là cơ chế chia sẻ dữ liệu giữa fintech thanh toán và ngân hàng thương mại.
Bài toán thứ hai là bài toán bảo mật, an ninh giao dịch cho người dùng.
Chúng tôi so khớp rất là nhiều đặc điểm của một cái giao dịch.
Nó được tạo bởi ai, nó được tạo lúc nào, nó được tạo trong một cái hoàn cảnh nào, số tiền là bao nhiêu, vân vân.
Thì chúng ta có rất là nhiều những cái điểm về dữ liệu, có một cái hệ thống để ngay lập tức nó tính toán ra được.
Và nó.
Đưa ra một cái quyết định cái giao dịch này nó có phải là một cái giao dịch mà gọi là bình thường hay không.
Hay là nếu như mà nó có bất kỳ những cái vấn đề gì đáng nghi ngờ.
Thì chúng tôi có những cái cách để chúng tôi xử lý ở đằng sau.
Và toàn bộ những cái việc đó là nó được xử lý bằng công nghệ.
Cho nên nó là nó real time, tức là ngay ngay lập tức và thời gian xử lý nó tính bằng millisecond thôi.
thành ra là nó sẽ không ảnh hưởng đến cái trải nghiệm của khách hàng
Mà vẫn đảm bảo được cái tính an toàn tuyệt đối. The fintechs and all with e.
Những công nghệ thanh toán mới phần lớn phục vụ cho những giao dịch giá trị vừa và nhỏ.
Đặc biệt những giao dịch có tần suất cao.
Ví điện tử và những ứng dụng tương tự làm điều đó tốt và nhanh hơn ngân hàng.
Do đó, khi tạo được sự liên kết chặt chẽ bảo mật giữa thanh toán fintech và ngân hàng.
Sẽ thúc đẩy giao dịch không tiền mặt quy mô rộng hơn.
Từ những giao dịch nhỏ đến những giao dịch giá trị lớn tại Việt Nam.
Không chỉ đảm bảo an ninh giao dịch.
Lợi thế lớn của liên kết công ty fintech và ngân hàng thương mại.
Là khả năng tiếp cận nhóm khách hàng ở nhiều tỉnh thành.
Người dân vùng nông thôn chiếm 70% dân số cả nước.
Trở thành dư địa rất lớn cần khai thác đối với liên kết fintech ngân hàng.
Trong thanh toán không tiền mặt.
Khách hàng ở xa ở tỉnh thì chúng tôi đang phối hợp với các ngân hàng.
Các tổ chức tài chính để có thể làm những dịch vụ ban đầu.
Ví dụ như là mở tài khoản ngân hàng hay là đăng ký những khoản vay nhỏ.
Tôi nghĩ đấy là những cách có thể ban đầu để có thể tiếp cận khách hàng.
Để khi mà hệ sinh thái thanh toán dịch vụ nó lớn lên.
Ở các địa phương, ở các tỉnh thì khách hàng có thể dễ dàng tiếp cận với dịch vụ.
Trong cuộc họp Ban chỉ đạo quốc gia về tài chính toàn diện tháng 8 vừa qua.
Thủ tướng Chính phủ đã yêu cầu Bộ Tài chính tiếp tục nghiên cứu đẩy mạnh.
Thực hiện thanh toán các khoản chi ngân sách không dùng tiền mặt.
Đẩy mạnh thanh toán không dùng tiền mặt của cá nhân doanh nghiệp.
Đối với thu nộp thuế, phí, lệ phí.
Đồng thời, đòn bẩy tài chính hiện tại là các doanh nghiệp fintech.
Được nằm trong diện ưu đãi thuế theo nghị quyết số 41 NQCP của chính phủ.
Thuế suất ưu đãi có thể là 10% trong 15 năm hoặc 17% trong 10 năm.
So với mức thuế suất thông thường là 20.
Đến hôm nay ngày 13 tháng 10, tình trạng thiếu hụt xăng dầu tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã cơ bản được khắc phục sau 2 ngày điều chỉnh tăng giá.
Không còn cảnh chen lấn, mặc dù một số cửa hàng vẫn treo bảng hết xăng.
Tuy nhiên, câu chuyện ngưng hoạt động dẫn đến thiếu hụt cục bộ.
Và ngay sau khi giá tăng thì mở cửa trở lại cho thấy.
Sự chủ quan của cơ quan điều phối.
Mặc dù đây là ngành kinh doanh đặc thù có chính sách riêng.
Trước đó tại thành phố Hồ Chí Minh, hàng loạt cửa hàng đã liên tục đóng cửa trong nhiều ngày.
Với lý do hết xăng khiến người dân phải chạy khắp nơi để đổ nhiên liệu. Những cây xăng mà tư nhân mà nó không đổ, nó còn xăng mà nó không chịu đổ cho người ta rất là khó khăn. Lúc xăng lên thì ùn ùn nhau mở ra đổ, đổ khi lời thì không no, không la lên. Có cây xăng.
Một số cửa hàng thì bán nhỏ giọt, giới hạn số lượng khiến người dân bức xúc.
Theo Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh, đa số những cửa hàng này là do họ không đủ nguồn lực để cầm cự.
Số cửa hàng trên địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh tạm ngưng hoạt động hoặc là hoạt động gián đoạn đó.
Thì chủ yếu là các cái cửa hàng của doanh nghiệp nhỏ lẻ.
Mỗi doanh nghiệp một hai cái cửa hàng và nó không phải là cái doanh nghiệp chuỗi.
Và như vậy thì chúng ta thấy là đánh giá rằng đây là cũng lý do khách quan.
Là với cái chi phí như vậy thì cái hoạt động của các doanh nghiệp họ rất là khó.
Khi mà nếu mà họ không có nguồn lực để mà họ có thể điều chỉnh cân đối các cái khoản chi phí.
Cục Quản lý thị trường Thành phố Hồ Chí Minh báo cáo, trong ngày 11 tháng 10.
Toàn địa bàn thành phố có 3 cửa hàng ngưng hoạt động, 137 cửa hàng tạm hết xăng dầu.
Tuy nhiên, sau phiên điều chỉnh giá xăng dầu tăng.
Và chỉ đạo khẩn của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh thì trong sáng 12 tháng 10.
Nhiều cửa hàng xăng dầu đã hoạt động trở lại.
Như vậy, sau những ngày liên tục cạn kiệt nguồn xăng dầu.
Thì vì sao chỉ qua một đêm, nguồn xăng dầu ở đâu đã được huy động?
Một cách nhanh chóng về thành phố Hồ.
Hồ Chí Minh. Chúng ta tăng 500 đồng trên 1 lít xăng.
Thì khi đó tối hôm qua mới ồ ạt cả hàng trăm xe bồn để cấp dầu về cho cấp xăng về cho thành phố Hồ Chí Minh.
Vậy tôi nói rằng là vậy nằm dầu đâu?
Chứng tỏ ở đây có lợi ích.
Mà lợi ích này tôi nghĩ rằng là lợi ích này là cho rằng là lợi ích cá nhân nào đó.
Nhiên liệu cũng là thuộc về vấn đề an ninh năng lượng.
Mà chúng ta xưa giờ nhà nước cũng có những chính sách riêng để người ta bao bọc chương trình đó.
Nhưng mà ở đây tôi cho rằng là thiếu cục bộ.
Mà thiếu một trong những cái thành phố lớn nhất cả nước.
Một trong những nền kinh tế đầu tàu nhất cả nước mà chúng ta để thiếu.
Thì tôi đặt vấn đề rằng là người ta quá chủ quan.
Cũng theo chuyên gia nhận định, tình trạng các cửa hàng xăng dầu tạm đóng cửa những ngày qua.
Đó là hiện tượng đình công.
Đình công vì kinh doanh không có lời.
Đình công vì chính sách chưa phù hợp.
Chúng ta thấy cây xăng người ta dán những cái biểu ngữ khẩu ngữ đó.
Thì cũng không phải là biểu tình.
Nhưng mà tôi cho rằng đó là một trong những cách thức biểu tình về chính sách.
Có nghĩa là chính sách không đồng đối với chiết khấu.
Thì có nghĩa là chúng ta bất hợp lý rồi.
Ai cũng vậy thôi.
khi mà người ta kinh doanh người ta không có lợi nhận thì người ta không có lại
Còn chính sách chúng ta có lồng ghép những quy định là xăng dầu.
Có những điều kiện là không được ngưng bán.
Nhưng mà ngược lại là nguồn xăng đó không có thể cấp tới cây xăng.
Thì lấy đâu ra người ta có điều kiện bán hay không bán.
Như vậy, qua sự việc lần này cho thấy.
Việc thiếu xăng dầu cục bộ đó là do trách nhiệm quản lý của Bộ Công Thương.
Còn đối với cây xăng tạm dừng không bán xăng.
Là do chính sách không thỏa đáng đối với doanh nghiệp.
Mà ngành chức năng cần phải xem xét lại.